Để đảm bảo quyền lợi cho người dân và du khách trước tình trạng taxi dù xuất hiện trên địa bàn.
Tỉnh Lào Cai đã triển khai quyết liệt và đồng bộ nhiều giải pháp nhằm giải quyết dứt điểm tình trạng này.
Qua đó góp phần bảo đảm chất lượng và sự cạnh tranh công bằng về dịch vụ taxi.
Thời gian qua tại các điểm du lịch như Sapa, thành phố Lào Cai, nhu cầu đi lại của hành khách bằng taxi tăng cao.
Trong khi các hãng taxi chưa đáp ứng đủ nhu cầu đi lại nên tình trạng taxi dù đang có xu hướng bùng phát.
Nhằm đưa hoạt động kinh doanh vận tải vào nền nếp, các lực lượng chức năng của tỉnh Lào Cai đã tăng cường lực lượng.
Phương tiện, thành lập các tổ liên ngành thực hiện công tác tuần tra kiểm soát, kịp thời phát hiện và xử lý xe.
Các xe dù, bến cóc hoạt động trên địa bàn.
Tuy nhiên, để xử lý các xe taxi dù hoạt động trái phép là rất khó đối với lực lượng chức năng.
Một số phương tiện là hoạt động như xe dù, tức là không có đăng ký kinh doanh vận tải đối với một doanh nghiệp vận tải nào.
Không có gắn logo, không có gắn đèn.
Hộp đèn không có đồng hồ tính cước nhưng vẫn hoạt động.
Nhưng mà cái việc kiểm tra xử lý đối với một số phương tiện đấy thì nó gặp nhiều khó khăn.
Vì các phương tiện đó là khi gặp lực lượng chức năng thì sẽ không hoạt động hoặc là trốn tránh.
Và đôi lúc thì khi lực lượng chức năng phát hiện kiểm tra thì bảo là chở người nhà hoặc người quen.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ thì lực lượng thanh tra giao thông và cảnh sát giao thông.
Kiên quyết xử lý với các trường hợp vi phạm nêu trên khi bị phát hiện vi phạm.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện một số xe taxi có phù hiệu.
Nhưng lại không đặt đúng vị trí quy định hoặc cất trong cốp xe.
Khi được hỏi thì các lái xe này cho rằng phù hiệu quá lớn sẽ làm khuất tầm nhìn khi điều khiển phương tiện.
Công ty cũng ấy rồi, cũng nhắc nhở bọn em là phù hiệu là phải hở ra.
Để cho kiểu công an hay thanh tra thứ kiểm đi qua thì người ta nhìn thấy là cái phù hiệu mình có hạn hay không có hạn.
Mà cái đấy thì em ấy mà nếu mà dán lên trên thì em thấy nó che khuất tầm nhìn quá.
Vì bọn em còn quan sát ở bên thành nữa, mới trời tối các thứ nữa.
Rất là ấy. Đấy, bọn em cũng không phải là để mà cho dưới hay là cất đi là không đúng.
Nhưng bọn em vẫn để ra, vẫn có phù hiệu, nhưng bọn em để ở dưới để còn mình quan sát rõ.
Trên địa bàn tỉnh Lào Cai có 14 hãng taxi với trên 500 đầu xe đã được đăng ký.
Vì vậy, việc thường xuyên đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nhắc nhở thông qua các cuộc họp.
Các buổi tập huấn để nâng cao ý thức chấp hành quy định công ty.
và của pháp luật về kinh doanh vận tải khi tham gia giao thông.
Có ý nghĩa rất quan trọng đối với các cơ sở kinh doanh.
Góp phần xóa bỏ tình trạng xe dù, tạo thiện cảm với hành khách. Hiện nay có một số xe mà như các anh nói rằng quá trình kiểm tra cái phù hiệu có xong vị trí chưa được đúng.
là hoàn toàn có đầy đủ điều kiện để tham gia giao thông
Đầy đủ điều kiện để tham gia giao thông. Để giải quyết dứt điểm tình trạng xe dù bến cóc.
Lực lượng chức năng của tỉnh Lào Cai sẽ tiếp tục tăng cường tuần tra kiểm soát hoạt động vận tải hành khách.
Tại các địa điểm có hiện tượng xe dù bến cóc, tiến hành thanh tra các doanh nghiệp có dấu hiệu vi phạm.
Xử lý nghiêm các đối tượng với các trường hợp kinh doanh vận tải hành khách trái phép.
Hoạt động sai hành trình tuyến đã đăng ký, tạo sự cạnh tranh lành mạnh và bảo vệ quyền lợi của hành khách.